Đào tạo thành phố Buôn Ma Thuột không đủ cơ sở để xem xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở với học sinh này. Do là đây là sự việc chưa có tiền lệ, Sở Giáo dục và Đào tạo Đắk Lắk đã báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo xem xét, cho ý kiến để đảm bảo quyền lợi của học sinh. Ngày 29 tháng 12 năm 2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo có văn bản phản hồi về việc em DXH không có hồ sơ học tập trong quá trình học tại trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân. Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, hồ sơ khám bệnh của em DXH mắc chứng rối loạn phát triển lan tỏa tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 ngày 28 tháng 5 năm 2015.
Căn cứ vào các quy định, em Hát có quyền được học giáo dục hòa nhập và đã được tiếp nhận học lớp 6 tại trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân từ năm học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu rõ, trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân có trách nhiệm hướng dẫn và phổ biến đến gia đình học sinh các quy định về hồ sơ học giáo dục hòa nhập để đảm bảo quyền lợi cho học sinh.
Đồng thời, hướng dẫn giáo viên, nhân viên, học sinh thực hiện và phổ biến đến gia đình các quy chế về đánh giá, xếp loại học sinh khuyết tật.
Làm cơ sở xét lên lớp theo kế hoạch giáo dục cá nhân phù hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Đắk Lắk chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Buôn Ma Thuột hướng dẫn trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân phối hợp với gia đình rà soát, hoàn thiện hồ sơ, kết quả học tập của em theo quy định của pháp luật, đảm bảo đầy đủ quyền lợi của người học và chính sách của nhà nước. Được biết, đến nay, phía trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân đã có nhiều buổi làm.

bộ giáo dục và đào tạo tp buôn ma thuột hướng dẫn trường tập của em theo quy định của nhà nước

Xuất cảnh, nhập cảnh trái phép. Trước đó, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Hà Tĩnh phát hiện đối tượng trên địa bàn huyện Nghi Xuân có dấu hiệu tổ chức, môi giới cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Sau đó, phòng quản lý xuất nhập cảnh chuyển toàn bộ hồ sơ vật chứng đến cơ quan an ninh điều tra để điều tra theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Nguyễn Văn Vương sinh năm 1986, trú tại xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, thông qua mạng xã hội Facebook liên hệ, trao đổi thống nhất để Trương Thị Mai Ca làm hồ sơ cho Vương sang Hàn Quốc bằng visa du lịch.
Tháng 8 năm 2023, Trương Thị Mai Ca nhận làm thủ tục cho Nguyễn Văn Vương đi Hàn Quốc với chi phí hết 17.000 đô la Mỹ, nộp trước 50 triệu đồng và nộp đủ khi làm thủ tục xuất cảnh.
Sau thời gian hoàn tất hồ sơ và nộp tiền đầy đủ cho Ca, Nguyễn Văn Vương làm các thủ tục xuất cảnh đi Hàn Quốc bằng visa du lịch.
Khi xuất cảnh đến Hàn Quốc, Vương bị lực lượng chức năng Hàn Quốc phát hiện, không cho nhập cảnh và trục xuất về Việt Nam.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Thị Mai Ca về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép và hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ấn định ngày xét xử cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Theo kế hoạch, ngày 10 đến ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án liên quan đến ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng và đồng phạm.
Sáng ngày 16 tháng 3, lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết, vụ án trên có 13 bị can bị đưa ra xét xử với 5 nhóm tội danh gồm.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Ông Đỗ Hữu Ca bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với cáo buộc nhận 35 tỷ đồng để hứa hẹn chạy án.
Vợ chồng ông trùm mua bán hóa đơn trái phép là Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh cùng bị đưa ra xét xử với hai tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, vợ chồng bị can Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh ở Hải Phòng đã thành lập, quản lý điều hành 26 công ty.
Để mua bán trái phép hóa đơn nhằm kiếm lời bất chính.
Kết quả điều tra xác định số lượng hóa đơn Đức và Ngọc Anh mua bán trái phép là hơn 15.600 hóa đơn, thu lợi bất chính hơn 41 tỷ đồng.
Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã đưa hối lộ cho Nguyễn Đình Đương, Chi cục trưởng và Đỗ Thanh Hoài.
Cán bộ Chi cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng 362 triệu đồng để được tạo điều kiện thành lập các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngoài ra, trong khoảng thời gian tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã đưa cho ông Đỗ Hữu Ca 35 tỷ đồng để nhờ chạy tội.
Cáo trạng kết luận ông Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức thoát khỏi việc bị xử lý tội mua bán hóa đơn trái phép, nhưng đã gian dối, hứa hẹn giúp được.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý về tình hình giáo dục.
Thưa quý vị, mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất áp dụng phương thức xét tuyển vào lớp 10 năm học 2023-2024 đối với thí sinh tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân tp hcm về dự thảo quyết định ban hành kế hoạch tuyển sinh đầu cấp lớp 1, 6, 10 năm học 2024-2025.
Sở sẽ sử dụng hệ thống thông tin địa lý Geographic.
Information System, gọi tắt là bản đồ GIS, trên toàn thành phố để hỗ trợ công tác tuyển sinh tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Các quận huyện sẽ thực hiện quy trình tuyển sinh đầu cấp với hai đợt.
Đợt 1 ưu tiên tuyển những học sinh đang cư trú thực tế trên địa bàn.
Sau đó, căn cứ thực tế ở các đơn vị chưa tuyển đủ học sinh so với chỉ tiêu được giao.
Ban chỉ đạo tuyển sinh đầu cấp sẽ quyết định về việc mở tuyển sinh đợt hai.
Đặc biệt năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm dự định tổ chức tuyển sinh lớp 10.
Kết hợp hai phương thức thi tuyển và xét tuyển.
Cụ thể, thi tuyển là phương thức dành cho các thí sinh tốt nghiệp trung học cơ sở tại tp hcm.
Và có nguyện vọng đăng ký vào học tại các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Còn phương thức xét tuyển dành cho các thí sinh tốt nghiệp trung học cơ sở tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Dự thảo này hướng đến mục tiêu đảm bảo việc học cho thí sinh đang sinh sống tại các vùng sâu vùng xa còn nhiều khó khăn.
Ngoài ra, Sở Giáo dục và Đào tạo dự kiến bổ sung đối tượng tuyển thẳng.
Các học sinh đạt giải thể dục thể thao quốc gia, quốc tế do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Hoặc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cử dự thi được xem xét tuyển thẳng.
Nhìn chung, dự thảo kế hoạch tuyển sinh của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm năm nay có tính mở cao hơn so với những năm trước.
Nhằm tạo cơ hội cho học sinh hoàn cảnh khó khăn, học sinh có điều kiện đặc biệt được học tập tại các trường trung học phổ thông công lập.
Quá trình tuyển sinh vào lớp 10 được thực hiện theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, học sinh đăng ký ba nguyện vọng ưu tiên 1, 2, 3 để thi tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
Trừ trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa và Trung học phổ thông Năng khiếu Đại học Quốc gia Tp hcm.
Giai đoạn hai, tùy tình hình nộp hồ sơ thực tế tại các trường trung học phổ thông, Sở Giáo dục và Đào tạo quyết định tuyển sinh bổ sung.
Và có văn bản hướng dẫn thực hiện để đảm bảo quyền lợi cho các thí sinh có điểm thi cao.
Và trên cơ sở tuyển đủ chỉ tiêu tuyển sinh cho các trường còn thiếu nhiều chỉ.
Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 3, nhà máy lọc dầu Dung Quất tại tỉnh Quảng Ngãi bắt đầu dừng hoạt động để thực hiện bảo dưỡng tổng thể lần thứ 5.
Thời gian thực hiện bảo dưỡng dự kiến kéo dài trong 48 ngày. Việc bảo dưỡng tổng thể nhà máy.
Lọc dầu Dung Quất ở tỉnh Quảng Ngãi được chia thành 10 gói thầu, trong đó các nhà thầu trong nước và quốc tế đảm nhận 6 gói thầu.
Công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn, đơn vị vận hành nhà máy lọc dầu Dung Quất, đảm nhận 4 gói thầu với hơn 5.000 đầu mục công việc.
Công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn huy động hơn 3.000 nhân lực, trong đó có 135 chuyên gia, kiểm tra, tư vấn độc lập, giám sát bảo dưỡng trong và ngoài nước.
Trưởng ban bảo dưỡng Công ty Cổ phần Lọc Hóa Dầu Bình Sơn cho biết, hiện đã xây dựng ngay phương án phân chia công việc để đảm bảo tối ưu, trên cơ sở kinh nghiệm của việc bảo dưỡng lần 4. Cụ thể, trong bảo dưỡng lần 4 có 7 nhà thầu, nhưng lần thứ 5 đã điều chỉnh còn 6 nhà thầu để giảm thiểu được giao diện cũng như giảm chi phí quản lý của số lượng nhà thầu. Mục tiêu của đợt bảo dưỡng nhằm đưa toàn bộ thiết bị của nhà máy về điều kiện.